Thời gian gần đây, trên địa bàn các khu công nghiệp của tỉnh Đồng Nai liên tục xảy ra các vụ đột nhập vào các khu công nghiệp để trộm cắp tài sản.
Do đó, để phòng ngừa với loại tội phạm này, ngoài lực lượng công an thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Thì bản thân các doanh nghiệp cũng cần tăng cường các biện pháp để tự bảo vệ tài sản của mình.
Đây là hiện trường vụ trộm vừa xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn bao bì CP, khu công nghiệp Biên Hòa 2.
Kẻ gian đã đột nhập vào trong công ty, sử dụng kìm cắt phá hàng rào, lấy trộm chiếc xe gắn máy trị giá gần 50 triệu đồng.
Điều đáng nói, vị trí các đối tượng đột nhập chỉ cách cổng bảo vệ khoảng 20 mét. Do nhân viên ca đêm là cũng chủ quan cho nên là để sơ hở để cho tội phạm nó cắt được hàng rào nó vô, nó lấy một cái xe Exciter.
Sự việc ngay trong ngày hôm đấy là công ty cũng đã bố trí để giải quyết xong, đền bù cho công nhân đấy để cho người ta ổn định công việc, người ta đi làm bình thường.
Còn tại công ty sản xuất thép Sia cũng ở khu công nghiệp Biên Hòa 2.
Bốn đối tượng đã đột nhập vào trong công ty, leo qua cửa sổ, vào bên trong, phá cửa, lục lọi tất cả các phòng ban.
Sau đó đã đột nhập vào phòng kế toán và kết sắt lấy trộm tài sản.
Qua thống kê của cơ quan công an, trong năm 2017, trên địa bàn các khu công nghiệp của thành phố Biên Hòa.
Đã xảy ra 35 vụ trộm cắp tài sản với thủ đoạn đột nhập. Cơ quan điều tra đã làm rõ 6 vụ, bắt 16 đối tượng.
Không chỉ riêng tại các khu công nghiệp ở thành phố Biên Hòa mà việc tội phạm trộm cắp, đột nhập tại các doanh nghiệp.
Cũng xảy ra phức tạp trên địa bàn có nhiều khu công nghiệp tại tỉnh Đồng Nai.
Cũng khuyến cáo đến các công ty ở địa bàn Nhơn Trạch và các công ty ở những địa bàn giáp ranh của Nhơn Trạch.
Trong các khu công nghiệp.
Thứ nhất là cần phải nâng cao vấn đề.
Mà quản lý tài sản, những nguyên vật liệu trong cái nơi sản xuất.
Đồng thời là phải gắn camera ngay chỗ những nơi mà ta để tài sản để cảnh giác số công nhân cấu kết với số bảo vệ.
Lợi dụng cái việc sơ hở của mình lấy trộm tài sản.
Hiện đang là thời điểm gần Tết Nguyên đán nên thông thường các loại tội phạm, trong đó có trộm cắp sẽ gia tăng hoạt động.
Do đó để phòng ngừa, tránh mất tài sản, ngoài việc lực lượng công an tăng cường tuần tra, nhất là sau 23 giờ đêm.
Thì bản thân các doanh nghiệp cần nêu cao tinh thần trách nhiệm trong tự bảo vệ tài sản của mình.
Bằng việc trang bị hệ thống chiếu sáng xung quanh tường rào và hệ thống camera quan sát tại các khu vực sung yếu, nơi để nhiều tài sản.